Cộng với thời tiết khô nóng gió lớn nên lửa đã cháy lan sang bãi phế liệu số 977. Do bãi phế liệu có chứa nhiều ống nhựa cao su nên ngọn lửa cháy ngùn ngụt, khói đen bao phủ cả một vùng rộng lớn. Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố Vũng Tàu đã triển khai một xe chỉ huy, hai xe chữa cháy, hai xe tiếp nước cùng với 30 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa và khoảng 30 phút sau đám cháy đã được khống chế.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc phần điểm tin phát sóng lúc 20 giờ trên ANTV. Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi.